Tại Hải Phòng đã diễn ra lễ phát động chương trình Nói không với rác thải nhựa.
Hiện nay tại các chợ và nhà hàng lớn tại khu vực nội thành Hải Phòng đều được phân loại rác.
Các khu dân cư hình thành thói quen phân loại rác, rác hữu cơ, vô cơ, rác nhựa.
Trong thời gian tới, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hải Phòng.
Sẽ tiếp tục nỗ lực không ngừng trong việc thực hiện phân loại rác đầu nguồn.
Đặc biệt quan tâm vấn đề rác nhựa ni lông, học tập với các đơn vị môi trường trong hiệp hội.
Trong cả nước, tăng cường công tác hợp tác quốc tế, mở rộng công tác tuyên truyền.
Cải tiến phương án phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý.
Các cơ quan, bệnh viện, trường học, Ủy ban nhân dân xã phường cần đi đầu trong việc tuyên truyền.
Và thực hiện phân loại rác tại nguồn, hạn chế sử dụng và hướng đến loại bỏ túi ni lông.
Sản phẩm nhựa dùng một lần hoặc sử dụng các sản phẩm thay thế khác như túi sinh học tự phân hủy.
Các sản phẩm sử dụng nhiều lần.